Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị sơ kết đánh giá triển khai thực hiện thí điểm.
Hoạt động xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện tại 10 tỉnh thành trên cả nước.
Sau 5 năm triển khai thực hiện, tính đến thời điểm hiện tại đã có 10 địa phương gồm Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng.
Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu được Thủ tướng Chính phủ.
Đồng ý về nguyên tắc cho phép thí điểm hoạt động đối với xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện.
Phục vụ chở khách du lịch trên phạm vi hẹp. Cả nước hiện có tổng số khoảng 40 doanh nghiệp với số lượng.
Khoảng 1.300 xe đang hoạt động khai thác tốt nhu cầu đi lại của khách du lịch. Xuất xứ của các loại xe.
Chủ yếu từ Nhật Bản, Mỹ và xe được lắp ráp sản xuất trong nước. Cơ bản sau thời gian đưa vào sử dụng.
Các loại xe điện du lịch được đánh giá là an toàn, tạo sự văn minh, thuận tiện, thân thiện với môi trường.
Đáp ứng cơ bản nhu cầu phát triển du lịch. Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa và Thừa Thiên Huế là các đơn vị triển khai.
Tuy nhiên, việc đưa vào hoạt động xe điện bốn bánh còn tồn tại nhiều hạn chế. Đây là hoạt động có thu tiền nhưng chưa có quy định cụ thể về điều kiện kinh doanh, giá cước.
Xuất hiện hoạt động tự phát kinh doanh xe điện du lịch dẫn đến sự không đồng bộ. Trong thời gian tới.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị được triển khai thí điểm đề án tiếp tục triển khai.
Thực hiện với tiêu chí phát triển du lịch, văn minh đô thị, xử lý nghiêm vi phạm hoạt động tự phát.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng thuộc bộ phối hợp với các sở giao thông vận tải để hướng dẫn giải quyết.
Việc cấp phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng đối với các phương tiện này, đồng thời nhân rộng thêm.
Tại một số địa phương khác để góp phần phát triển ngành kinh tế du lịch của cả nước.